Nhiều bộ ngành địa phương cũng xây dựng cơ sở dữ liệu nhưng thực trạng rất là manh mún và phân tán, không có sự kết nối liên thông.
Dự thảo nghị định định danh điện tử và dự thảo nghị định chia sẻ dữ liệu vẫn đang trong quá trình xây dựng.
Nên chưa có được sự thống nhất giữa việc cung cấp dữ liệu, sử dụng dữ liệu, cũng như chưa định danh được các cá nhân trên môi trường mạng.
Điều này dẫn tới việc nhiều doanh nghiệp cá nhân khi muốn tham gia các nền tảng ứng dụng trong nền kinh tế số vẫn phụ thuộc vào dữ liệu của doanh nghiệp nước ngoài.
Nên cũng khiến cho các dịch vụ nội khó có thể cạnh tranh bình đẳng với các dịch vụ xuyên biên giới từ doanh nghiệp nước ngoài.
Thưa quý vị, Diễn đàn Kinh tế Thế giới đã chỉ ra những rào cản đối với nền kinh tế số ở những nước đang phát triển như Việt Nam.
Vì kinh tế số dựa vào công nghệ nên vấn đề cần quan tâm đầu tiên là chính sách phát triển công nghệ.
Song công nghệ chỉ là điều kiện cần, còn phải có thêm điều kiện đủ thì mới có thể giúp kinh tế số phát triển bền vững.
Vậy điều kiện đủ là gì?
Và liệu đó có phải là thách thức đối với việc phát triển kinh tế số tại nước ta?
Mời quý vị đến với phần trao đổi của biên tập viên Thanh Hương cùng với khách mời của chương trình.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Đức Thành, Viện trưởng Viện Nghiên cứu Kinh tế và Chính sách.
Xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Thưa ông, công nghệ là điều kiện cần của nền kinh tế số, vậy điều kiện đủ của nền kinh tế này là gì ạ?
Đúng là công nghệ thì nó là cái lõi, chúng ta cần phải nói thêm những cái điều kiện khác.
Để cho toàn bộ hệ thống phát triển được.
Thì ở đây là đầu tiên là cái hệ thống động lực để cho cái quá trình nó chuyển đổi diễn ra.
Và cái nền kinh tế số nó có thể phát triển được.
Mà để làm được điều này thì luôn luôn chúng ta phải cần có vấn đề về thể chế.
Thể chế ở đây thì được hiểu là cái hệ thống luật pháp.
Mà quy định cái cách mà ứng xử trong cái nền kinh tế mới.
Đặc biệt là liên quan đến những vấn đề như là vấn đề về an ninh mạng này.
Hay là các cái vấn đề về quyền riêng tư.
Được quy định như thế nào của những người mà tham gia vào trong không gian mạng.
Cái tài nguyên số của họ khi họ tham gia vào trong cái môi trường số đó.
Là không bị sử dụng hay bị lạm dụng bởi bất kỳ một cơ quan nào.
Bất kỳ một công ty nào hay bất kỳ một cái tổ chức nào.
Mà nếu như họ có muốn sử dụng ấy thì phải được phép và được luật pháp.
Phải quy định rất là rõ ràng.
Thách thức lớn nhất của nền kinh tế số tại Việt Nam là gì thưa ông?
Nền kinh tế số của Việt Nam ấy thì chúng ta thấy là chúng ta có bắt nguồn từ.
Nếu mà nhìn vào toàn bộ cái cấu trúc của nền kinh tế thì nó là cái cơ sở hạ tầng số của chúng ta.
Tức là cái sự chuyển đổi số nó phải được diễn ra.
Nó cần đòi hỏi phải có một cái sự thống nhất về mặt chính sách, chủ trương của chúng ta.
Đó là cái phần đầu tiên, tức là cái phần xây dựng cái cơ sở hạ tầng.
Và chúng ta có rất nhiều điều phải làm trong kinh tế số.
Nữa, ví dụ như là những cái việc mà bảo vệ những cái bản quyền.
Hay là những cái phát minh sáng tạo, sáng chế ở trong nền kinh tế này.
Vì trong cái nền kinh tế này nếu không có sự bảo vệ đó thì cái sự mà sao chép, bắt chước nó rất là nhanh, nó lan ra rất.
Và như thế thì cái người mà sáng tạo nhất thì đầu tiên đó thì lại không có được cái quyền lợi.
Thì như vậy không có động lực cho cái nền kinh tế sáng tạo nữa.
Thì đấy là những cái có thể nói là những cái bộ khung trụ cột quan trọng nhất của nền kinh tế số.
Ngoài ra còn là những cái đối tác hay là những cái tác nhân của nền kinh tế như là doanh nghiệp.
Hợp tác quốc tế hay là sử dụng của người dân và cái hệ thống tài chính để hỗ trợ.
Trong đó có hệ thống các hệ thống thanh toán.
Tất cả những cái điều này thì nó thành ra một cái hệ sinh thái khổng lồ.
Cho cái nền kinh tế số thì hiện nay Việt Nam của chúng ta thì tất cả ở những khía cạnh này.
Chúng ta đều còn rất là manh mún và đang là ở thành phát triển theo từng mảng một.
Nó không đều đặn và nó cũng còn không đồng đều.
Thế thì cái điều đó cho nên nó dẫn đến một chỗ là một số chỗ thì chúng ta đã có những sự phát triển tương đối tốt.
Nhưng có một số chỗ thì chúng ta lại chưa phát triển được gì, hầu như không có sự phát triển gì.
Và kết quả là tổng thể nó không khớp được với nhau.
Thì đó là cái hạn chế cơ bản của Việt Nam hiện nay.
Vậy thì giải pháp nào là trước mắt và tiên quyết?
Vì một tương lai phát triển của kinh tế số Việt Nam, thưa ông?
Chúng ta cố gắng tránh những cái cách tư duy mà theo cái cách là ngăn chặn.
Hoặc là quá thận trọng, hoặc là quá có những cái giữ những cái lối tư duy.
Mà nó thiếu cái sự cởi mở.
Thì đấy là cái điều mà đe dọa nhất đối với cái nền kinh tế số của chúng ta.
Nhưng mà một mặt thì luật pháp thì cũng phải xác định được rất rõ.
Là trên cái môi trường không gian mạng đó thì những cái gì này.
Mà người tham gia vào đấy là dễ bị xâm phạm cái quyền riêng tư và quyền an ninh nhất.
Thì chúng ta bảo vệ, tập trung bảo vệ cái đó.
Thì đó là một cái, có thể nói đây là một cái nghệ thuật.
Và đòi hỏi rất nhiều trí tuệ của chính sách.
Thế còn ngoài ra thì đối với khu vực doanh nghiệp, đối với người tiêu dùng.
Đối với hệ thống tài chính thì tôi nghĩ là chúng ta cứ cổ vũ.
Và để cho tất cả những cái mọi người có thể phát huy được những cái tốt nhất của mình.
Thì trên cơ sở đó thì tôi nghĩ là chúng ta mới có tạo được một động lực phát triển toàn diện được.
Còn nếu không có thì là sẽ chỉ có một nhóm người được lợi.
Trên một số các cái nền tảng số quan trọng hoặc là một cái số cái công nghệ quan trọng.
Còn lại những cái nhóm khác thì lại bị mất cái cơ hội ở đó.
Thì nền kinh tế số của chúng ta cũng sẽ không phát triển đồng đều và mạnh mẽ được, khỏe mạnh được.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của ông.
Thưa quý vị, phát triển kinh tế số là sử dụng công nghệ số và dữ liệu.
Để tạo ra những mô hình kinh doanh mới.
trong nền kinh tế số
các dụng nền kinh tế số

Các doanh nghiệp sẽ đổi mới quy trình sản xuất, kinh doanh.
Sang mô hình theo hệ sinh thái, liên kết từ khâu sản xuất, thương mại đến sử dụng.
Năm 2018, kinh tế số của Việt Nam được định giá là 9 tỷ đô la Mỹ.
Năm 2025 dự kiến sẽ đạt 30 tỷ đô la Mỹ.
Tuy nhiên, nếu chúng ta tạo ra hành lang pháp lý.
Bắt kịp với sự phát triển không ngừng của tiến bộ công nghệ.
Chuyển đổi số, kinh tế số.
Thì mục tiêu đó của chúng ta hoàn toàn có thể thực hiện được đúng như.